Trong các đồ nội thất vẫn còn chiếc ghế gỗ xưa do chính vua Khải Định ban tặng.
Và nhiều tác phẩm nghệ thuật quý giá được công nhận là di vật bảo tồn quốc gia.
Theo đuổi việc sưu tầm nhiều năm, mãi cho đến năm
Anh Vĩnh mới chính thức đưa được ngôi nhà cũ này từ Huế về Quảng Nam.
Anh mất thêm 10 năm nữa để sưu tầm các họa tiết, hoa văn, cấu kiện hư hỏng của ngôi nhà.
Rồi thêm 3 năm nữa để phục chế.
Với tài nghệ của nghệ nhân làng Mộc Mỹ Xuyên Huế, Mộc Kim Bồng, Mộc Văn Hà Quảng Nam.
Phủ Khâm Sai Tôn Thất Đạm giờ đã trở lại hình hài nguyên vẹn như khi chủ nhân còn tại thế.
Điểm nhấn của ngôi nhà là bộ cửa chính thượng song hạ bản.
Các tấm liên ba, các đầu đuôi kèo lồng ba được chạm trổ tỉ mỉ, công phu.
Đây là kiểu nhà tam gian nhị hạ tiền đường tiêu biểu của Huế, được các quan lại triều đình ưa chuộng.
Công trình đã được công nhận là ngôi nhà ba gian tiền đường vỏ cua Huế độc đáo và còn nguyên vẹn nhất Việt Nam.
Sưu tầm và phục dựng thì mình có hai kỷ niệm.
Thứ nhất là cái ngôi nhà thờ tổ, thì cái nhà bác đó thì nằm ở Đại Thắng, Đại Lộc, Quảng Nam.
Nói chung mình bác nhượng lại cho mình là trong một cái cơ duyên và nói chung cái nhà bác là trúng cái đường điện 500 kV.
Nên là bắt buộc phải giải tỏa.
Bây giờ bác vẫn còn sống.
Có nghĩa là mình có cái kỷ niệm là mua được một ngôi nhà của một người là gọi là thuận mua vừa bán.
Và người ta cũng vẫn còn lưu luyến đến đây để thăm lại ngôi nhà.
Mà bắt đó bây giờ hiện tại là.
Hàng năm bác cũng đều đến.
Cái ngôi nhà đó là kỷ niệm nhất của mình.
Cái căn nhà thứ hai là cái ngôi nhà tranh tre ngồi nè.
Ngôi nhà đây thì nó cách đây khoảng 3 km.
Thì của một bà cụ sống kiểu như là cô đơn ấy.
Trong một ngôi nhà tranh tre mà giữ của ông bà để lại là hơn trăm.
Năm thì không phải là mình thương lượng mình mua ngôi nhà mà mình chờ khi nào mà bác xây nhà thì mình xin nhượng lại, thì bác cũng chia sẻ để về mình làm bảo tàng. Thì bác cũng mình về mình trùng tu lại thì bác cũng rất lưu luyến. Thì và tháng bác khỏe, hàng năm mình tổ chức những sự kiện thì bác vẫn đến thăm lại cái ngôi nhà và tái hiện lại cái không gian của cái ngôi nhà bác sinh hoạt ngày xưa.
Đây là ngôi nhà tranh tre thuần Việt có tuổi đời hơn 100 năm.
Được bà Phạm Thị Số ở Quảng Nam nhượng lại cho bảo tàng Vinahouse.
Tham quan nhà tre, ngắm nhìn từng mắt phên, lóng cột, giản đơn mà tinh tế, thô sơ mà vững chãi.
Bỗng thấy cảm phục những bàn tay khéo léo, tài hoa của những người thợ thủ công xưa.
nhà trên tre ngôi nhà trên tre thuần việt có tuổi đời hơn một trăm linh năm
Là kiến trúc bản địa gắn bó với nhiều thế hệ người Việt.
Những cây tre được chọn làm bộ khung chịu lực chính của ngôi nhà thường là loại tre vách dày, khoảng 3 đến 5 cm, từ 3 đến 6 năm tuổi.
Tre thường được đốn vào những tháng hanh khô, từ tháng 10 đến tháng 2 âm lịch.
Sau đó sẽ mang đi ngâm bùn từ 6 đến 1 năm rưỡi.
Sau đó, tre sẽ được hong trên gác bếp để khói và bổ hóng ngấm vào thân tre, để tre không bị mối mọt xâm hại.
Hệ khung gồm vì, kèo, chính, xuyên và cột.
Tường vách được làm từ các vật liệu đa dạng như đất bùn, phân trâu và rơm.
Cốt vách có thể làm bằng tre, đan thành tấm hoặc kết hợp giữa tre và cau.
Vào ngôi nhà tre xưa, ngắm nhìn các vật dụng gia đình nơi thôn dã.
Ký ức về một không gian bình yên, bên cây đa, bến nước, sân đình.
Bỗng ùa về trong trí nhớ. Đến.

Vào tham quan mỗi ngôi nhà, có thể nhận biết nguồn gốc, gia thế của chủ nhân.
Đặc biệt là các câu đối hoành phi trong phòng khách thường thể hiện tư tưởng và quan điểm sống của chủ nhân.
Khách tham quan cũng có thể làm giàu kiến thức của mình về kiến trúc nhà.
Ở truyền thống Việt, thông qua vô vàn những tiêu bản, hoa văn trang trí, hệ thống cột kèo, rui mè, đòn tay.
Cùng bao chi tiết trưng bày tại bảo tàng là sản phẩm của các làng nghề mộc nổi tiếng khắp nơi từ Nam chí Bắc.
Theo chủ nhân bảo tàng, nếu tính luôn bộ sưu tập nhà cổ cùng những cấu kiện kèm theo ở bảo tàng nhà cổ Vinahouse.
Tổng số hiện vật lưu giữ tại đây đã lên đến hơn 5.000.
Tất cả đều hướng đến mục tiêu tái hiện đời sống dân.
Dã nhưng đậm chất truyền thống của làng quê Việt.
Không dừng lại ở việc trưng bày, bảo tàng Vinahouse còn hướng đến việc đào tạo những thế hệ những người thợ mộc trẻ.
Biết nắm bắt, gìn giữ tinh hoa làng nghề truyền thống.
Bảo tàng có nhiều chính sách hỗ trợ khuyến khích những người thợ lớn tuổi.
Có thâm niên trong nghề làm nhà cổ truyền đạt kiến thức, kinh nghiệm cho những người thợ trẻ.
Đây được xem là nơi bảo tồn di sản kiến trúc nhà cổ lớn nhất Việt Nam.
Lướt nhẹ gót chân qua những hiên nhà mát rượi, bên những hàng cột gỗ đẫm màu năm tháng.
Du khách bất ngờ gặp những làn khói bếp.
Bảo tàng nhà cổ không là nơi lưu giữ những kiến trúc vô tri.
Bên trong những nếp nhà gỗ bình yên ấm cúng là nơi tái hiện văn hóa ẩm thực của cư dân xứ Quảng.
Thời gian gần đây, Bảo tàng ẩm thực xứ Quảng.
Và dinh trấn Mì Quảng được xây dựng trong khuôn viên bảo tàng nhà cổ.
Sau nhiều năm sưu tầm bảo quản, bảo tàng ẩm thực này đã có hơn 500 hiện vật.
Trong đó có rất nhiều di vật được người xưa sử dụng trong quá trình làm nên những đặc sản ẩm thực đặc trưng, độc đáo của người dân vùng Thuận Quảng xưa.
Dưới những ngôi nhà cổ trăm năm, còn gì thú vị hơn khi du khách được thưởng thức ẩm thực ba miền đất nước với những món ăn quê dân dã.
Nào mì Quảng, bún bò Huế, nào cơm lam, cơm hến, nào bánh nậm, bánh xèo.
Bên chén trà, trong không gian thoang thoảng hương cau, hương nhài.
Du khách muốn ở lại mãi nơi này để tận hưởng niềm an nhiên nơi thôn dã.
Vài năm trước, hình ảnh cụ bà Bùi Thị Song, một phụ nữ nghèo làm nghề chèo thuyền đón khách ở thành phố Hội An.
Lọt vào ống kính của nhiếp ảnh gia người Pháp Brian và được bình chọn là cụ bà Việt Nam đẹp nhất thế giới.
Cụ bà có nụ cười móm mém tươi vui bên sông Hoài đã được Vinahouse chọn làm đại sứ thương hiệu hình ảnh bởi vẻ đẹp chất phác, đôn hậu và thuần chất Việt Nam.
Hình ảnh của cụ Song từ đây sẽ gắn với nghề làm nhà cổ của Vinahouse và hai làng mộc nổi tiếng của tỉnh Quảng Nam là Kim Bồng và Văn Hà.
Mỗi lần đến nơi này là một lần không muốn chia tay, bởi dường như du khách chưa bao giờ khám phá hết những nét độc đáo nơi đây.
Người xem không chỉ luôn ngỡ ngàng với bộ sưu tập phong phú và chi tiết về kiến trúc, điêu khắc nhà gỗ, mà còn tìm thấy những triết lý sống của chủ nhân thông qua lối kiến trúc và trang trí nội thất ngôi nhà.
Đến Bảo tàng Nhà cổ Việt Nam là một lần được trở về với không gian xưa đầy kỷ niệm của gia đình và quê hương.
Ở đó có một chàng thợ mộc nhà quê đã dành hết tuổi trẻ của mình để theo đuổi giấc mơ sưu tầm và phục dựng nhà cổ.
Dưới nếp nhà gỗ nâu mộc, những câu chuyện quê hương vẫn đang được tiếp tục viết thêm mỗi ngày qua bàn tay và khối óc của những người thợ mộc tài hoa.